Nguyễn Ngọc Đại Nghĩa, Trương Văn Liêm, Trương Thái Nguyên là các chủ tiệm vàng và Dương Công Cường có thỏa thuận chuyển tiền đô la Mỹ từ Việt Nam sang Campuchia và mua vàng chuyển về Việt Nam.
Các đối tượng bên Campuchia thuê Hạnh vận chuyển vàng, tiền đô la Mỹ giao cho Vân, Nghĩa, Cường và Nguyên để Nguyên giao lại cho Trang, để vận chuyển tiền vàng đô la Mỹ qua lại qua biên giới.
Hạnh đã thuê và phân công Phấn và Lộc trực tiếp liên hệ với Nguyên, Cường, Vân và Nghĩa nhận tiền đô la Mỹ, giao vàng và nhận tiền công vận chuyển. Lộc và Vân kiểm đếm số lượng.
hạnh đã thuê và phân công phấn và lộc trực tiếp liên hệ với nguyên cường và nghĩa nhận tiền đô la mỹ giao và nhận tiền đô la mỹ qua lại qua biên giới

hạnh đã thuê và phân công phấn và lộc trực tiếp liên hệ với nguyên cường và nghĩa nhận tiền đô la mỹ giao và nhận tiền đô la mỹ giao và nhận tiền đô la mỹ